Được mọi thiên tai dịch bệnh. Chính vì thế mà những tục lệ, hương ước, tín ngưỡng thờ thần rừng như sợi dây tâm linh, nối tiếp từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Với họ, rừng hoàn toàn không chỉ là vật chất, là tài nguyên, là môi trường, mà rừng còn là cội nguồn của văn hóa.